Tại Thái Nguyên, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh đã tổ chức hội thao nghiệp vụ phòng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ năm 2000.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Năm năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy, mùng 4 tháng 10 năm 1961, mùng 4 tháng 10 năm 2016.
Đây cũng là cơ hội để các đơn vị lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn trên địa bàn tỉnh.
Được giao lưu, trao đổi học hỏi kinh nghiệm trong công tác này.
Cũng tại hội thao, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức thao diễn một số tình huống.
Như chữa cháy, cứu người và phương tiện trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô và xe máy khiến người bị mắc kẹt dưới gầm ô tô.